Sáng nay 20 tháng 12 tại Hà Nội, Trung ương Hội Người Cao tuổi Việt Nam đã tổ chức hội nghị lần thứ tư khóa.
Năm nhằm đánh giá lại hoạt động của Hội Người cao tuổi Việt Nam năm 2018, đề ra phương hướng nhiệm vụ hoạt động năm 2019.
Năm 2018 là năm thứ hai triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội năm Hội người cao tuổi Việt Nam nhiệm kỳ.
Thực hiện chỉ đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền, công tác người cao tuổi được các cấp hội tập trung điều hành.
Thực hiện hiệu quả, bám sát ba nhiệm vụ trọng tâm, hai chương trình công tác lớn của hội.
Năm 2018 cũng là năm đánh dấu sự thành công của hội trong công tác chăm sóc người cao tuổi về sức khỏe và vật chất.
Phát huy vai trò của người cao tuổi trong tham gia xây dựng hệ thống chính trị ở cơ sở, giữ gìn an ninh trật tự và bảo vệ Tổ quốc.
Trong năm 2019 và những năm tiếp theo.
Trung ương Hội.
Người cao tuổi Việt Nam sẽ tiếp tục củng cố xây dựng tổ chức hội, đổi mới nội dung và phương thức hoạt động để không ngừng nâng cao vai trò, chất lượng hoạt động của hội.